Bộ Tư pháp đã tổ chức họp báo thường kỳ thông tin về các hoạt động của Bộ ngành Tư pháp.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của phóng viên về việc từ năm 2023 sẽ bỏ sổ hộ khẩu.
Đại diện Bộ Tư pháp cho biết, bỏ sổ hộ khẩu không chỉ là ý chí của nhà nước mà còn là mong muốn của người dân.
Khi bỏ sổ hộ khẩu liên quan đến lĩnh vực hộ tịch có 37 thủ tục hành chính và 5 thủ tục liên quan đến lĩnh vực quốc tịch.
Bộ Tư pháp đã có dự báo trước để ra soát xử lý khi quy định này có hiệu lực.
Ngày 19 tháng 11, Thủ tướng Chính phủ đã ký ban hành nghị quyết số 172 về chính sách phát triển nghề công chứng.
Để triển khai nghị quyết này, Bộ Tư pháp đang dự thảo kế hoạch triển khai nghị quyết.
Và công văn hướng dẫn địa phương các nhiệm vụ phải thực hiện trong thời gian tới.